Mở đầu cho chuyến công tác tại tỉnh Thanh Hóa, vùng đất giàu truyền thống văn hóa.
Yêu nước và nổi tiếng địa linh nhân kiệt, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dâng hương.
Dâng hoa tại khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Lam Kinh, xã Xuân Lam.
Thị trấn Lam Sơn, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Thủ tướng cũng đã tới thăm mô hình sản xuất của công ty cổ phần mía đường Lam Sơn.
Và thăm cảng hàng không Thọ Xuân.